Chỉ cần cung cấp các đoạn clip nóng, hình ảnh khỏa thân là có thể vay được tiền với lãi suất thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi mất khả năng trả nợ thì người vay đã bị chủ nợ dùng những clip hình ảnh nóng này đăng lên mạng để uy hiếp đòi nợ.
Sự việc này không mới nhưng mà lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk và tiếp tục là bài học cảnh tỉnh chung cho tất cả mọi người.
Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Bùi Thanh Nguyên, chú phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này Nguyên đồng ý và yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh video khỏa thân và video quan hệ tình dục với người khác giới.
Sau đó cháu gái đã gửi cho Nguyên ba đoạn clip và một ảnh nóng để thế chấp vay tổng số tiền 45 triệu đồng.
Lãi suất hai bên tự thỏa thuận.
Những ngày đầu cháu gái trả gốc và lãi đầy đủ.
Đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ.
Vì lo sợ nên cháu gái đã vay mượn được một ít tiền trả cho Nguyên và được Nguyên thu hồi, gỡ bỏ những hình ảnh clip đã phát tán. Từ tháng 1 đến nay thì em cho 6 khách hàng vay.
Và trong đó có 4 người dùng ảnh nóng để thế chấp vay tiền. Mục đích là nếu mà khách hàng không trả tiền thì em dùng những hình ảnh nóng đó để uy hiếp tinh thần buộc khách hàng trả tiền cho em.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên để thỏa thuận trả nợ thay con. Nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng.
Trong lúc Nguyên gặp mẹ cháu gái và đang nhận 10 triệu đồng thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Qua cái vụ việc này.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân để vay tiền phục vụ cho sản xuất kinh doanh hoặc là nhu cầu cá nhân thì chúng ta nên đến các tổ chức tín dụng hoặc là các cái ngân hàng mà được nhà nước cho phép để chúng ta vay và trả lãi suất theo quy định.
Tránh trường hợp chúng ta vay ở ngoài thì sẽ có những cái hậu quả rất là khó lường.
Tại cơ quan công an, Nguyên còn khai nhận ngoài cháu gái trên, đối tượng còn cho ba người khác vay tiền thế chấp bằng hình ảnh clip nóng.
Tuy nhiên đến nay những người này vẫn trả.
Nợ như cam kết nên chưa bị phát tán lên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của Nguyên, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu tang vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý Bùi Thanh Nguyên về hành vi cưỡng đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng.